Thưa quý vị, nhiễm trùng thần kinh trung ương là một tình trạng cấp cứu.
Người bệnh có thể mắc phải viêm màng não mủ, viêm não, áp xe não và có nguy cơ tử vong cao.
Do đó cần tiến hành các bước chẩn đoán dựa trên triệu chứng lâm sàng và cận lâm sàng nhanh chóng để xác định nguyên nhân gây bệnh.
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, xin mời quý vị cùng chúng tôi tìm hiểu về nguyên nhân, cách điều trị, phòng ngừa nhiễm trùng hệ thần kinh trung ương. Vâng, rất vui được gặp lại bác sĩ trong.

Ví dụ như là ở trên não chẳng hạn thì bệnh nhân có thể là có liệt hoặc là có các cái cơn co giật. Đó, thế còn ví dụ ở tủy sống thì nó cũng tùy theo cái đoạn tủy sống bị tổn thương, có thể là bệnh nhân liệt hai chân hoặc là liệt tứ chi, tức là cái triệu chứng thần kinh thì nó sẽ phải phụ thuộc vào cái vị trí bị tổn thương.
Vâng, vậy thì chúng ta sẽ có những cái nguyên nhân nào khiến cho người bệnh bị nhiễm trùng hệ thần kinh trung ương ạ?
Hiện nay thì người ta chia cái nhiễm trùng hệ thần kinh, cái nguyên nhân ra làm ba nhóm chính.
Thứ nhất là nguyên nhân do vi khuẩn, thứ hai là nguyên nhân do virus và thứ ba là do nấm và ký sinh trùng.
Nguyên nhân do vi khuẩn thì cái đường mà lây nhiễm thì có thể là đường máu.
Ví dụ như bệnh nhân có một cái nhiễm khuẩn ở đường hô hấp chẳng hạn, sau đó thì vi khuẩn theo đường máu đi đến não hoặc là tủy sống gây nhiễm khuẩn.
Thứ hai là đường kế cận ví dụ như bệnh nhân có một cái viêm tai xương chũm thì cái xương chũm thì nó rất sát cái tổ chức não.
Thì khi đó thì có thể là kế cận, tức là từ cái vùng viêm xương chũm đó vào đến não.
Thứ ba là đường trực tiếp. Đường trực tiếp thì tức là ví dụ như bệnh nhân có một cái bẩm sinh là thoát vị màng não.
Não tủy chẳng hạn, hoặc là trong phẫu thuật vô trùng không tốt, ví dụ thế, thì khi đó thì có thể là nhiễm khuẩn trực tiếp.
Thế còn cái nhóm thứ hai là do virus. Thì virus thì hiện nay thì có một số loại virus thì nó gây thành dịch cũng rất là nổi tiếng rồi.
Ví dụ như là viêm não Nhật Bản B thì do muỗi Culex truyền, hoặc là ở một số nước thì người ta có cái viêm não ngựa ở Venezuela.
Hoặc là viêm não do herpes.
Hoặc là rubella hoặc là sởi cũng có thể gây biến chứng viêm não.
Và một câu hỏi nữa mà chúng tôi muốn được gửi tới bác sĩ đó là bác sĩ có thể cho biết là mức độ nguy hiểm của căn bệnh này.
Và hiện nay thì chúng ta sẽ có những cái phương pháp nào để có thể điều trị căn bệnh nhiễm trùng hệ thần kinh trung ương?
Cái nhiễm trùng hệ thần kinh trung ương thì nhìn chung tất cả các nguyên nhân đều rất nguy hiểm.
Bởi vì nếu như mà mình không điều trị thì cái nhiễm trùng nó có thể lan rộng.
Thì khi đó thì bệnh nhân có thể là dẫn đến biến chứng là phù não, dẫn đến tử vong hoặc là nhiễm khuẩn huyết.
Điều trị thì nó sẽ phụ thuộc vào nguyên nhân.
Ví dụ nguyên nhân do vi khuẩn thì mình phải dùng các cái nhóm kháng sinh phù hợp với cái loại vi khuẩn đó và phải thấm được qua hàng rào máu não.
Hoặc là do virus thì mình phải điều trị các cái thuốc kháng virus hoặc là nấm hoặc ký sinh trùng.
Thì khi đó thì phải tùy vào nguyên nhân để lựa chọn nhóm thuốc.
Thứ hai là điều trị triệu chứng.
Ví dụ như bệnh nhân mà có.
Động kinh kèm theo chẳng hạn.
Thì khi đó mình sẽ phải dùng thêm cả các cái thuốc kháng động kinh nữa.
Hoặc là bệnh nhân có phù não thì cũng phải dùng các thuốc chống phù não.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn bác sĩ.
Các bệnh nhiễm trùng thần kinh ảnh hưởng đến hàng triệu người trên thế giới.
Đặc biệt là ở một số khu vực ở châu Phi và Đông Nam Á.
Theo các số liệu nghiên cứu, xác định nguyên nhân hàng đầu gây nhiễm khuẩn hệ thần kinh trung ương tại Việt Nam là do virus.
Như virus viêm não Nhật Bản.
Do đó có thể dự phòng bằng cách tiêm vaccine và điều trị thích hợp để bảo vệ sức khỏe bản thân cũng như sức khỏe cộng đồng.
Hiện nay, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là một trong những bệnh viện uy tín hàng đầu cả nước, được đông đảo người bệnh thăm khám điều trị.
Khoa nội thần kinh Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh cung cấp dịch vụ y tế chuyên sâu về thăm khám.
Chẩn đoán và điều trị các bệnh lý liên quan đến hệ thần kinh trung ương, hệ thần kinh ngoại biên và hệ thần kinh tự chủ.
Cho tất cả các trường hợp cấp tính và mãn tính, cho tất cả các đối tượng. Đến đây thì thời lượng.
Cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ.